Bệnh nhân số 268 ở Hà Giang, tính đến chiều ngày 18 tháng 4 đã có tổng số 144 mẫu xét nghiệm có kết quả âm tính với COVID-19.
Ngay sau khi phát hiện ca dương tính với dịch COVID-19 số 268, tỉnh Hà Giang đã tiến hành điều tra, xác minh 318 người liên quan.
Tất cả đều phải cách ly theo khu vực phong tỏa, cách ly tập trung và cách ly tại nhà theo quy định.
Các mẫu xét nghiệm còn lại được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh tiếp tục gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Theo đánh giá của các chuyên gia, ca bệnh số 268 ở Hà Giang có những đặc điểm dịch tễ khá đặc biệt.
Ngành y tế vẫn chưa xác định được nguyên nhân lây nhiễm.
Hiện bệnh nhân này đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Tình trạng sức khỏe ổn định.